Nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 58 năm thảm họa da cam Việt Nam và ngày vì nạn nhân chất độc màu da cam ngày 10 tháng 8.
Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin thành phố Đà Nẵng đã tổ chức nhiều hoạt động thăm hỏi, tặng quà cho hơn 5.000 nạn nhân chất độc da cam trên địa bàn.
Theo đó, từ đầu tháng 8 đến nay, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin thành phố Đà Nẵng đã tổ chức thăm hỏi và tặng quà cho hơn 320 trẻ em là nạn nhân chất độc da cam.
Có hoàn cảnh khó khăn đang sinh sống trên địa bàn. Mỗi suất quà trị giá 500.000 đồng và tổng trị giá là hơn 160 triệu đồng.
Cũng từ nguồn quỹ bảo trợ nạn nhân chất độc da cam, ngày 10 tháng 8 tới, Thành hội phối hợp với các đơn vị tổ chức liên quan.
Tiếp tục trao 300 xuất quà cho nạn nhân chất độc da cam tại thành phố Đà Nẵng.
Ngoài ra, các hội nạn nhân chất độc da cam thuộc các quận huyện cũng tổ chức nhiều hoạt động thiết thực nhằm hỗ trợ giúp đỡ nạn nhân chất độc da cam.